Xin kính chào quý vị và các bạn.
Hôm nay người dân cả nước nô nức bước vào nghỉ lễ đầu tiên.
Kỷ niệm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước 30 tháng 4.
và Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Khắp các nẻo đường ở trên cả nước đã dợp bóng quốc kỳ.
Tạo nên một khung cảnh đậm màu sắc tươi mới.
Báo hiệu sự phục hồi mạnh mẽ sau đại dịch COVID-19.
Sau đây chúng tôi xin gửi tới quý vị và các bạn.
Dự báo thời tiết 3 ngày tới để quý vị chủ động sắp xếp.
Lịch trình đi lại và vui chơi.
Thưa quý vị, trong 24 giờ tới.
Thời tiết sẽ có sự chuyển biến rõ rệt tại Bắc Bộ.
Từ chiều tối và đêm nay mưa vừa mưa to.
Kèm theo rông xét và gió giật mạnh.
Sẽ xuất hiện ở trên diện rộng.
Khu vực vùng núi sẽ có điểm mưa rất to.
Nên quý vị cần phải cảnh giác với lũ quét.
Cũng như là xa lở đất.
Nhiệt độ cũng sẽ giảm đáng kể trong ngày mai.
Ở phía Đông Bắc Bộ cao nhất là 21 cho đến 24 độ, trời lạnh.
Tuy nhiên mưa sẽ không kéo dài.
Từ ngày mùng 2 mưa sẽ dứt.
Nhiệt độ sẽ tăng dần và thời tiết dễ chịu.
Tây Bắc Bộ cùng chung thời tiết bất lợi.
Như ở phía đông trong ngày mai.
Nhiệt độ cao nhất sẽ là từ 22 đến 25 độ, trời lạnh.
Khu Tây Bắc cao hơn.
Sau đó sang hai ngày mùng 2 và mùng 3.
Thời tiết sẽ tốt hẳn lên.
Mưa rứt và nhiệt độ tăng dần.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mưa rông nhiều nơi trong ngày mai.
Nhiệt độ cao nhất là 24 hai mươi bảy độ.
Phía Nam có nơi cao hơn.
Sau đó sang đến ngày mùng 2.
Mưa sẽ giảm nhanh.
Chỉ còn xảy ra về chiều tối ở phía Nam.
Nhiệt độ chung trên cả khu vực.
Sẽ không có nhiều biến động, thời tiết mát mẻ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Sẽ có mưa nhiều nơi trong vòng 3 ngày tới.
Cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ sẽ không cao khi hầu như.
Không quá mức là 31 độ.
Tây Nguyên sẽ có mưa rông nhiều nơi.
Trong cả 3 ngày tới.
Cường độ mưa tập trung nhiều hơn.
Về thời điểm chiều và tối.
từ khoảng ngày mùng ba tháng năm
Mưa sẽ có xuống giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất ổn định ở mức là 28 cho đến 31 độ.
Nam Bộ sẽ có mưa rông nhiều nơi.
Trong những ngày tới.
Cường độ mưa tập trung nhiều hơn.
Về chiều tối và có thể xảy ra rông xét.
Gió giật mạnh.
ngày mùng ba tháng năm mưa giảm dần

nhiệt độ cao nhất rông dulu

Vực.
hẹn gặp lại
mùng d heat